Và các bạn hãy đồng hành với chúng tôi trong 15 phút của bản tin 113 online ngày hôm nay để cập nhật những thông tin về tình hình an ninh trật tự trên cả nước. Mở đầu sẽ là một thông tin chúng tôi vừa nhận được từ.
ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc các đơn vị nghiệp vụ công an huyện mường trà đã triển khai lực lượng xuống địa bàn

Một tổ triển khai công tác bảo vệ hiện trường, khám nghiệm hiện trường.
Và hai tổ thu thập nhân chứng, truy bắt thủ phạm theo dấu vết nóng.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra muốn cảnh báo tới quần chúng nhân dân, đặc biệt là những người dân kinh doanh vàng bạc trong dịp Tết Nguyên đán này.
Phải hết sức nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nếu có vụ việc cướp xảy ra, đặc biệt là những vụ đối tượng sử dụng hung khí nóng.
Thì các gia đình phải hết sức bình tĩnh, không để đối tượng vừa cướp tài sản lại vừa gây ra án mạng.
Đến khoảng 16 h 40 tại km số 0 thị trấn Mường Trà, cơ quan công an huyện Mường Trà phát hiện và bắt giữ đối tượng Hà Công Sinh.
Tăng vật thu giữ gồm một mô tô hiệu Attila, một dao nhọn dùng để gây án và 6 dây chuyền đeo cổ cùng 18 đoạn dây chuyền hiệu KD đã bị đứt.
Tại đây đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tôi thấy hành động của tôi như thế là đã bị sai với pháp luật thì tôi mong anh em bên cơ quan pháp luật thì xem xét giải quyết cho tôi thì tôi.
Qua vụ việc trên cho thấy, việc phòng ngừa trộm cướp tiệm vàng, ngoài sự ngăn chặn của lực lượng công an.
Trước hết vẫn là ý thức và sự chủ động của chính các chủ tiệm vàng, nhất là khi dịp Tết Đinh Dậu 2017 đang đến gần.
Trong việc tự bảo vệ tài sản, an toàn tính mạng cho mình.
Có như vậy mới ngăn chặn ngay từ đầu các nguy cơ có thể xảy ra.
Tại thủ đô Hà Nội, vào đêm ngày hôm qua, tất cả các địa bàn trọng điểm đều có lực lượng công an thành phố chốt chặn.
Tổ chức phân luồng giao thông và duy trì tình hình an ninh trật tự được ổn định.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, nhiều nhóm thanh niên vẫn tổ chức đua xe.
Lạng lách tốc độ cao gây nguy hiểm cho người đi đường.
Tuy nhiên thì mọi hành vi của các đối tượng đều đã bị lực lượng 141 của thành phố chặn bắt xử lý.
Tổ công tác đã phát hiện và ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng nhóm thanh niên này vẫn không chấp hành.
Đã vậy còn cố tình tăng ga, lạng lách nhằm thoát thân.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã bắt giữ được hai xe máy này.
Một trong hai xe máy bắt giữ được không có biển số.
Sau quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện một biển số được cất trong cốp.
Chủ phương tiện không xuất trình được giấy tờ xe.
Nên tổ công tác đã tạm giữ phương tiện để tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác đã kiểm tra hành chính một số xe taxi có biểu hiện nghi vấn. Nhiều.
Trường hợp vi phạm giao thông các lỗi như không đội mũ bảo hiểm, chở quá người quy định.
Đều được tổ công tác phát hiện và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin 113 online xin được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã cùng với biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Ngày hôm nay chúng tôi muốn nhắc đến loại tội phạm mà nạn nhân của chúng là những người phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Đó có thể là những cô gái người dân tộc vùng sâu, vùng xa.
Còn hạn chế về mặt nhận thức.
Đó cũng có thể là những cô gái ôm giấc mộng về một cuộc sống xa hoa mà không cần phải lao động vất vả.
Hay đơn giản là vì tình yêu mà tin người vô điều kiện.
Vâng, đó chính là những nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Lý Văn Cường sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Vũ Thị Thanh sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Có đặc điểm nhận dạng gồm chiều cao 1m58, da trắng và sống mũi cao.
Ngoài tội mua bán phụ nữ thì đối tượng này còn bị truy nã về tội mua bán trẻ em.
Ngón nhẫn bàn tay phải bị cụt một đốt là đặc điểm nhận dạng tương đối dễ nhận thấy ở đối tượng Khuất Đình Tấn, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại khu 9 xã Hiền Quan, huyện Tam Nông của tỉnh Phú Thọ. Đối tượng này.
1m67 và cũng bị truy nã về tội mua bán phụ nữ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm đang hiện trên màn hình: 0692321667, 0946 314 429 hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng
Các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 1 tháng.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết sẽ có sự chuyển biến.
Những cơn mưa rào và dông rải rác khả năng sẽ xuất hiện trở lại, độ ẩm không khí trên khu vực tăng hơn, trời nhiều mây, mưa tập trung chủ yếu tại các tỉnh vùng núi, nhiệt độ từ 15 đến 23 độ.
Phía Đông Bắc Bộ do trên hệ thống khí quyển tầng cao cùng rãnh gió Tây đang thiết lập và có xu hướng dịch chuyển từ Tây sang Đông.
Đồng thời dưới tầng thấp, khối không khí lạnh suy yếu nên trời nhiều mây cả ngày.
Thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm.
Mưa rào sẽ xuất hiện nhưng với lượng không quá nhiều, nhiệt độ từ 16 đến 23 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào rải rác trong ngày mùng 2 và ngày mùng 3.
Sau đó mưa giảm, thời tiết có độ ẩm cao và đôi lúc có mưa nên sẽ gây trở ngại ít nhiều cho các hoạt động giao thông trong những ngày đầu năm mới.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 17 đến 27 độ.
Nhiễu động gió đông suy yếu, gió đông bắc tầng thấp cũng hoạt động yếu dần.
Nên mưa trên khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có xu hướng giảm cả về diện và cường độ.
Chỉ là những cơn mưa rào ở diện giải rác về đêm và sáng, ban ngày trời có nắng nhưng không quá gay gắt.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên thời tiết khá ổn định, hầu như không còn hệ thống thời tiết nào gây mưa cho khu vực.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào cục bộ xảy ra vào thời điểm chiều muộn.
Nhiệt độ từ 18 đến 30 độ.
Riêng thành phố Đà Lạt, thời tiết khá thích hợp.
Cho du khách tham quan du lịch.
Các tỉnh Nam Bộ, thời tiết trong những ngày đầu năm mới sẽ ổn định hơn.
Dự báo từ nay cho đến ngày mùng 4 tháng 1, trời có mây thay đổi, mưa rào chỉ xảy ra ở một vài nơi với lượng không nhiều.
Ban ngày hầu khắp khu vực trời tạnh giáo và có nắng.
nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ hai mươi ba ba mươi ba độ

Đến 33 độ. Bản tin.
dự báo từ nay cho đến ngày bốn một trời có mây thay đổi mưa rào chỉ xảy ra ở một vài nơi với lượng không nhiều